Khi nhận được cái tin nhắn hoặc cuộc gọi rác mà có dấu hiệu lừa đảo.
Thì người dân cần phản ánh ngay tới cái hệ thống tiếp nhận phản ánh tin nhắn rác, cuộc gọi rác.
của cục an toàn thông tin vận hành thông qua ghi đầu số năm nghìn sáu trăm năm mươi sáu
Hoặc là cái cổng chongthurác.vn.
Để Cục An toàn thông tin sẽ kịp thời tiếp nhận và điều phối và có biện pháp xử lý.
Nhóm đối tượng này đều trú tại thị trấn Vân Đình, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Thuê trọ tại khu đô thị V ship, phường Phú Trấn, thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Do Tạ Văn Tiến sinh năm 1993 cầm đầu.
Thủ đoạn hoạt động của nhóm đối tượng là tạo lập các nick Facebook, Zalo.
Để đăng tải các bài viết giả danh là nhân viên của công ty xổ số kiến thiết ba miền.
Có thể biết trước được kết quả quay thưởng nên sẽ cho các số lô, số đề chính xác tuyệt đối.
Đồng thời, các đối tượng đã thuê hơn 1.000 tài khoản Facebook để chạy quảng cáo.
Nhằm mục đích thu hút nhiều người xem.
Đồng thời các đối tượng trên cũng triển khai một hình thức lừa đảo khác.
Là giả danh nhân viên ngân hàng.
Có các chính sách hỗ trợ khách hàng vay tiền online.
Khách hàng chỉ cần cung cấp ảnh hai mặt căn cước công dân.
Phía ngân hàng sẽ lo toàn bộ hồ sơ.
Và khách hàng phải chịu mức phí là 2% tổng số tiền vay.
Sau khi khách hàng chuyển phí, các đối tượng sẽ chiếm đoạt rồi cắt liên lạc với khách hàng.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với ba đối tượng trong nhóm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng theo quy định của pháp luật.
Hiện nay thì trung tâm VnSearch cũng đã đưa vào vận hành cái trang chốngthưrác.vn.
Và chúng tôi thường xuyên cập nhật các tin mới nhất về các hình thức lừa đảo mạo danh.
Về lừa đảo mạo danh trên môi trường mạng thông qua tin nhắn và cuộc gọi.
Thứ hai nữa là người dân khi mà nhận được những cái tin nhắn hoặc những cuộc gọi có cái lời mời mà hấp dẫn.
Về cái mức thu nhập thì cũng nên check lại các cái nguồn thông tin đăng tin trên các cái nguồn khác nhau.
Không nên phụ thuộc vào một cái nguồn duy nhất mà do chính đối tượng cung cấp.
Thứ hai là không nên cung cấp các thông tin cá nhân của người dân trên các trang mạng.
Hoặc trên các cái đường link mà khi chưa có cái sự kiểm chứng.
Không tải các ứng dụng khi mà chưa có rõ về.
Về nguồn gốc.
Theo Bộ Công an, từ ngày 25 tháng 5 năm 2020 đến 24 tháng 5 năm 2021.
Toàn quốc đã phát hiện hơn 5.400 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền hàng nghìn tỷ đồng.
Những con số này cho thấy tình hình phức tạp của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các thủ đoạn lừa đảo truyền thống mà các đối tượng đã lợi dụng không gian mạng để hoạt động.
Như sử dụng mạng xã hội để kết bạn, thông báo gửi quà.
Sau đó giả danh nhân viên sân bay, hải quan, thuế.
Yêu cầu bị hại nộp tiền cước vận chuyển, thuế, phí, tiền phạt.
Vào các tài khoản ngân hàng do các đối tượng chỉ định rồi chiếm đoạt.
Giả danh cán bộ cơ quan nhà nước, công an, viện kiểm sát, tòa án.
Gọi điện thông báo chủ thuê bao có liên quan đến các vụ án, vụ việc đang giải quyết.
Đe dọa yêu cầu bị hại chuyển tiền.
Hoặc khai thác thông tin tài khoản ngân hàng của bị hại.
Từ đó đăng nhập vào tài khoản của bị hại.
Chuyển tiền vào các tài khoản ngân hàng của đối tượng để chiếm đoạt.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

Cũng sẽ đẩy mạnh công tác là triển khai thêm các cái công cụ hoặc là các cái tính năng hỗ trợ người dân trong.
Hoạt động phòng chống tin nhắn rác, tin nhắn lừa đảo.
tôi cũng quan sát được rất nhiều những hình thức lừa đảo
Đặc biệt là nhắm đến đối tượng là người dùng internet hiện nay.
Chính vì thế mà hàng năm, hàng quý.
Chúng tôi đều có những cái bản tin, những cái dự báo, dự đoán.
Cũng như là thống kê về cái tình hình lừa đảo trực tuyến trên mạng internet hiện nay tại Việt Nam.
Thì những cái thông tin này cực kỳ là hữu ích cho những người dùng internet.
Để có thể là tham khảo và thu thập tự mình trang bị những kiến thức cơ bản.
Về những hình thức lừa đảo trực tuyến.
cũng như là phổ biến cho những người thân những người xung quanh mình
Thì từ đấy chúng ta có thể là.
khi mà gặp được tình huống tương tự
Chúng ta biết được thông tin.
Thì đánh giá được là đây có phải là một cái hình thức lừa đảo hay không.
Từ đấy chúng ta có cái sự chủ động trong cái việc là cảnh giác đề phòng.
Cũng như là xử lý cho nó hợp lý.
Trong những tình huống mà chúng ta gặp phải những lừa đảo như vậy.
Các vụ lừa đảo trên không gian mạng tại Việt Nam.
Vẫn liên tiếp gia tăng.
Và ngày càng có diễn biến khó.
Lường.
Có thể nói một trong những nguyên nhân chính.
Khiến cho loại hình tội phạm này ngày càng phát triển mạnh.
Và nhiều người dân dễ dàng bị lừa.
Đó chính là tình trạng lộ lọt.
Đánh cắp thông tin cá nhân ngày một phức tạp.
Việc đánh cắp, trao đổi, mua bán thông tin cá nhân.
Trên không gian mạng.
Đang ngày càng nở rộ.
Trong khi đó thì đa số người dân.
Chưa có ý thức bảo vệ thông tin quan trọng về bản thân mình.
Đây chính là kẽ hở lớn nhất.
Mà loại hình tội phạm công nghệ cao.
Dễ dàng khai thác.
Từ đó tạo ra sức mạnh uy hiếp.
Điều khiển người dân để chiếm đoạt tài sản.
một cách dễ dàng.
Giả danh các nhà mạng.
Gọi điện đến khách hàng để nâng cấp dịch vụ sim điện thoại.
Sau đó chiếm quyền kiểm soát sim.
Để thực hiện hành vi chiếm đoạt tiền.
Hay bị làm giả các loại giấy tờ.
Để mở tài khoản ngân hàng.
Thực hiện hành vi lừa đảo.
Gửi một vài tin nhắn theo cú pháp được hướng dẫn.
Người phụ nữ này đã mất gần 300 triệu đồng.
Bởi tin vào kịch bản của các đối tượng lừa đảo trên không gian mạng.
Theo cơ quan công an.
Thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo.
Đó là lợi dụng vào chính sách nâng cấp dịch vụ sim điện thoại.
Của các nhà mạng.
Để yêu cầu nạn nhân gửi tin nhắn theo cú pháp.
Mà các đối tượng chỉ định.
Từ đây, sim điện thoại của nạn nhân sẽ mất quyền kiểm soát.
Các thông tin cá nhân, tài khoản mạng xã hội.
Tài khoản ngân hàng, ví điện tử.
Và mã OTP.
Đã bị nhóm lừa đảo chiếm đoạt để rút tiền.
Ngoài sử dụng thông tin của bị hại để rút tiền, các đối tượng.
Còn sử dụng thông tin cá nhân này để thực hiện hành vi vay tiền.
các đối tượng còn sử dụng thông tin cá nhân này
Tiết và trong đó chúng ta đáng chú ý là có rất nhiều thông.
Tin về cá nhân mà không thay đổi theo thời gian.

Đối với cá nhân thì nếu khi dữ liệu này, thông tin này vào tay các đối tượng xấu.
Thì có thể bị các đối tượng lợi sử dụng.
Vào những mục đích vi phạm pháp luật.
Ví dụ như là lừa đảo tống tiền.
Hoặc là vu khống làm nhục.
Hoặc là các tổ chức doanh nghiệp.
Có thể sử dụng vào những mục đích trái pháp luật.
Ví dụ như phát tán cuộc gọi, tin nhắn rác.
Tuy nhiên dưới góc độ nghiêm trọng hơn.
Thì có thể bị sử dụng vào những mục đích.
xâm hợp đến quốc gia

thì giống độ phát triển mạnh mẽ của internet và mạng xã hội
Đã mang lại nhiều tiện ích cho người dân.
Xong, đi kèm với đó.
Các loại tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đặc biệt là lừa đảo qua mạng.
Cũng ngày càng phổ biến và tinh vi hơn.
Gây bức xúc trong nhân dân và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Không gian mạng là không biên giới.
Và có tính ẩn danh cao.
Liên quan đến sự quản lý của nhiều cơ quan, tổ chức.
Trong và ngoài nước.
Dẫn đến công tác xác định, truy nguyên đối tượng rất khó khăn.
Nhất là trường hợp liên quan đến dữ liệu.
Tài khoản cá nhân.
Để mà người dân có thể.
Bảo vệ cái dữ liệu thông tin cá nhân của mình.
Rất hữu hiệu.
Thì từ phía người dân.
Chúng ta phải thay đổi nhận thức.
Chúng ta phải nâng cao nhận thức của mình.
Về cái tầm quan trọng, cái độ nhạy cảm của thông tin cá nhân.
Để từ đó chúng ta thực hiện.
Một số biện pháp.
Ví dụ như là chúng ta thận trọng trong các cái giao dịch.
Không thận trọng khi mà chúng ta.
có thể thay đổi
Cung cấp thông tin, đặc biệt là thông tin trên không gian mạng.
Hoặc là thông tin khai báo thông tin.
Ở những cái trang web mà chúng ta.
Nó có độ tin cậy thấp.
Thứ hai là khi chúng ta thực hiện các giao dịch.
Thì chúng ta phải nâng cao.
Đòi hỏi của mình trong việc là.
Yêu cầu các cơ quan doanh nghiệp.
Phải bảo mật thông tin cho mình.
Trong trường hợp cần thiết thì chúng ta có thể phải.
Ký các thỏa thuận.
Với các cơ quan doanh nghiệp.
Để bảo vệ một cách hữu hiệu hơn.
Trước những diễn biến phức tạp.
Và hoạt động ngày càng tinh vi.
Của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh sự vào cuộc mạnh mẽ.
Quyết liệt của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cần phải đề cao tinh thần cảnh giác.
Thường xuyên cập nhật các thông tin.
Về tội phạm trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhất là thủ đoạn hoạt động phạm tội.
Để nâng cao nhận thức, tự phòng tránh.
Và bảo vệ tài sản của mình.
Không để tội phạm lợi dụng hoạt động lừa đảo.
Khi phát hiện phương thức thủ đoạn lừa đảo tương tự.
Người dân cần phải nhanh chóng liên hệ.
Và trình báo cơ quan công an gần nhất.
Để được hướng dẫn và hỗ trợ.
Và đến đây, thời lượng của chương trình.
An ninh mạng tuần này của chúng tôi cũng đã hết.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.